Bảo hiểm xã hội Tp Hcm vừa có các hướng dẫn các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Thực hiện tạm ngừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất nếu các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đối tượng áp dụng là doanh nghiệp thuộc các ngành nghề dịch vụ vận tải hành khách.
Du lịch, dệt may, lưu trú, nhà hàng và các ngành nghề đặc biệt khác.
Gặp khó khăn bởi dịch Covid-19, được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Doanh nghiệp được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất khi có một trong các điều kiện sau.
Không bố trí được việc làm cho người lao động, trong đó số lao động thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội.
Phải tạm dừng nghỉ việc từ 50% tổng số lao động có mặt trước khi tạm dừng sản xuất, kinh doanh trở lên.
Bị thiệt hại trên 50% tổng giá trị tài sản do dịch bệnh gây ra.
Thời gian được tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí tử tuất đến hết tháng 6 năm 2020.
Sau đó, trong trường hợp dịch Covid-19 chưa giảm.
Nếu doanh nghiệp có đề nghị, Bảo hiểm xã hội tp hcm sẽ tiếp tục giải quyết tạm dừng đóng vào quỹ hưu trí và tử tuất.
Đến tháng 12 năm 2020, khi hết dịch, đóng bù và không bị tính lãi suất.